Nguyên nhân xuất phát từ việc các phương tiện giao thông như ô tô con, ô tô khách, xe tải trọng tải lớn.
Đâm vào các đoàn đưa tang hay rạp được dựng trong vỉa hè lòng đường giao thông.
Từ vấn đề trên đang đặt ra câu hỏi là làm như thế nào để có thể tổ chức đám cưới, đám tang được văn minh và an toàn.
Và đây cũng là nội dung của Cùng dòng chảy báo chí ngày hôm nay với phần trò chuyện của biên tập viên Quang Long.
Cùng tiến sĩ Nguyễn Anh Tuấn, Viện Văn hóa, Đại học Văn hóa Hà Nội. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn.
Và cùng trò chuyện với chúng tôi ngày hôm nay là tiến sĩ Nguyễn Anh Tuấn đến từ Viện Văn hóa, Đại học Văn hóa Hà Nội.
Xin chào tiến sĩ Nguyễn Anh Tuấn.
Thưa anh, trong thời gian vừa qua thì chúng ta thấy rằng là có những cái tình trạng như là những đám cưới, những cái đám ma dựng rạp ở vỉa hè, ở lòng đường, ở các đô thị thì đã xảy ra những cái hiện tượng ví dụ như là những ô tô đâm vào và có những cái hậu quả rất là đáng tiếc đã xảy ra.
Ví dụ như đây ạ, đây là cái trường hợp mà tại Bình Định một cái xe ô tô đã đâm vào đám ma, đâm vào cái rạp đám ma ấy, và đã khiến cho 4 người tử vong trong cái trường hợp này.
Xin mời anh.
Đây là cái mô.
Hình mà trên báo Zing thì đã dựng lại. Cái việc mà lấn chiếm vỉa hè lòng đường này, dựng những cái rạp này thì nó cũng là một cái trường hợp mà đã rất là quen rồi ạ, nhưng mà thực ra thì nó cũng rất là nguy hiểm.
Vâng, chúng ta thường xuyên thấy những cái tình trạng là dựng rạp lấn chiếm lòng đường vỉa hè. Tình trạng đấy nó diễn ra thường xuyên và có cảm giác cho chúng ta đấy là một cái việc mà hết sức bình thường.
Nếu như không có cái gì phát sinh, không có những tai nạn xảy ra, chỉ đến khi nó phát sinh tai nạn và để lại những hậu quả.
Rất là nghiêm trọng thì chúng ta mới thấy ồ, tại sao lại như thế, tại sao lại có thể dựng rạp ở trên đường giao thông như thế. Và lúc đấy báo chí, công luận, pháp luật mới vào cuộc thì hậu quả nó đã xảy ra rồi.
Vâng, cha ông ta thì vẫn nói nghĩa tử là nghĩa tận, nhưng mà chúng ta vẫn phải nhắc đến trong những cái trường hợp như thế này ạ, để rút kinh nghiệm.
Ví dụ như là anh có để ý không ạ? Cuối tháng 3 vừa qua tại Vĩnh Phúc ấy, thì một xe ô tô khách đã bất ngờ đâm vào đoàn người đang đi đưa tang ấy.
Và cuối cùng là cái sự việc này thì hết sức là nghiêm trọng, 7 người đã thiệt mạng.
Rất là thảm khốc.
Và trước đó không xa đâu ạ, cuối tháng 1 năm 2019, trên địa bàn huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương, tức là một xe tải đâm vào đoàn người đi viếng nghĩa trang.
Cái sự việc này cũng hết sức là nặng nề bởi vì có tới 8 người đã thiệt mạng.
Và việc những đoàn người tham gia giao thông ở trên đường, những đám ma đám cưới đi từng đoàn ở trên đường quốc lộ như vậy cũng đã tạo ra những cái sự nguy hiểm.
Những hậu quả mà khôn lường. Chúng ta.

Cái việc là dựng rạp này trái phép trên lòng đường, lề đường, hè phố mà gây ra tai nạn giao thông thì tùy theo mức độ có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự và mức phạt thậm chí là lên tới 10 năm tù. Vâng, có thể thấy là trong các cái bộ luật của chúng ta đều có những cái điều luật. Tuy nhiên ấy, ở góc độ văn hóa.
Thì tôi nhìn ở cái khía cạnh khác, tức là ngoài cái việc luật pháp ra thì chúng ta truy tìm cái căn nguyên là tại sao bà con của chúng ta lại có cái cách ứng xử như vậy.
Ví dụ chẳng hạn do đâu mà lại dựng rạp trên đường.
Do đâu mà lại đi từng đoàn như thế?
Chúng ta tìm được cái gốc đấy thì chúng ta sẽ có cách giải quyết cái gốc đấy bên cạnh những cái bộ luật, bên cạnh những cái điều phạt để mà điều chỉnh cái hành vi của người sai phạm.
Anh vừa nói tất cả mọi điều đều có nguyên nhân của nó, thì theo anh nguyên nhân cơ bản và nguyên nhân sâu xa của cái vấn đề này là như thế nào?
Vâng, như là chúng ta đã biết, cái xã hội của chúng ta là xã hội truyền thống, truyền thống làng xã.
Và ở đó là mọi người.
Sống theo thói quen, ứng xử với nhau theo cái nguyên lý là trọng tình, trọng lão.
Từ cái ứng xử đó nó sẽ xảy ra những cái hệ lụy trong cái xã hội công nghiệp hiện đại.
Tôi nói ví dụ trong văn hóa truyền thống làng xã thì mỗi người dân của chúng ta đều nghĩ rằng cái con đường đấy, cái đình đấy là của nhà mình.
Thế và khi gì? Khi gia đình có việc, có việc tang, việc hỉ.
Thì chúng ta cứ thế.
Chúng ta sử dụng và nó trở thành thói quen từ lâu lắm rồi, nó ăn mòn vào trong cái não của chúng ta rồi.
Và có thể các nhà chức trách địa phương cũng thấy là như thế là không đúng, nhưng gì? Nhưng vì cái ứng xử trọng tình.
Chúng ta không nỡ can thiệp vào. Cho nên là xuất phát từ những cái ứng xử như vậy thì.
Chúng ta lại nhìn thấy rằng.
Sang xã hội hiện đại, mọi thứ đều khác.
Trong cái quan niệm dân gian vui vui thôi ạ, thì là đường của tôi cứ đi vào. Thế tuy nhiên.
Như anh vừa nói, khi mà xã hội đã chuyển đổi.
Sự vận động của xã hội đã chuyển đổi từ cơ chế.
Gọi là quan hệ làng xã sang đô thị hóa và cái việc mà.
Dựng rạp, dựng lều, dựng quán tại.
Đường quốc lộ hay là những cái đoàn người đi trên đường quốc lộ.
Mà dành cho ô tô là chính ạ, thì chính cái nếp cũ đấy lại mang tới cho chính những người tham gia vào những hoạt động đó.
Một cái sự nguy hiểm luôn luôn rình rập. Ở đây chúng ta phải nói thế này.
Cái ứng xử làng xã truyền thống là cái ứng xử mà mọi người đều phải lựa nhau, đều phải nhìn nhau.
Thế nhưng mà trong làng với nhau ấy thì tất cả mọi người đều biết nhau cả. Thế nhưng mà khi anh mà ra ngoài đường.
Anh chẳng quen ai. Thế thì là gì, mạnh ai nấy đi. Anh cũng chẳng phải nể nang gì cả. Anh cứ thế là.
Anh tìm con đường nhanh nhất, ngắn nhất, anh đi, anh bất chấp tất cả. Đấy, rồi khi mà gia đình có việc thì anh mặc nhiên mọi người đều phải ưu tiên anh.
Bằng cách là gì? À, tôi có việc thì tôi dựng cái rạp ra phía ngoài đường. Thì mọi người, từ xa mọi người nhìn thấy là mọi người phải tránh nó ra.
Nhưng mà xã hội công nghiệp thì cái ứng xử đấy dường như là không hợp lý nữa.
Tại vì cái người mà tham gia giao thông chỉ biết rằng tôi đi đúng luật lệ, tôi đi đúng làn, tôi đi đúng tốc độ.
Cái ứng xử đấy nó xảy ra cái va chạm là gì? Là mỗi người nhìn theo một hướng và hai cái cách hiểu đấy nó sẽ xảy ra cái hậu quả như là anh đã biết.
Vâng, kính thưa anh, tuy nhiên thì đối với tập tục, đối với cái thói quen của người Việt chúng ta.
Thì cái yếu tố về văn hóa làng xã thì nó cũng vẫn còn chi phối rất là nhiều.
Thậm chí là chi phối tới tận ngày nay, bao trùm cả cái không gian của đô thị vẫn còn chưa xử lý được hết, phải không ạ?
Thì rõ ràng rằng xưa kia chúng ta có những cái quy ước, những cái lệ làng ấy.
Rất là nghiêm. Thế phải chăng chúng ta tiếp tục phát huy cái lệ làng đó, những cái quy ước đó?
Nhưng chúng ta có những cái sự chuyển đổi như thế nào đó để cho phù hợp với cả trong cái giai đoạn hiện nay.
Kính thưa anh, anh có đồng ý với ý kiến của tôi không ạ?
Vâng, tôi nghĩ rằng luật pháp sinh ra là điều chỉnh hành vi để cho mọi người đều không bị va chạm lẫn nhau, đều có luồng riêng của mình.
Thì cái việc mà chuẩn hóa những cái hành vi như vậy là việc hết sức cần thiết.
Tuy nhiên tôi cũng nghĩ rằng.
Ở đây chúng ta phải nhìn.
Ở ba cái khía cạnh.
Cái khía cạnh thứ nhất là khía cạnh cộng đồng sở tại đấy.
Khía cạnh thứ hai là cái người tham gia giao thông.
Cái khía cạnh thứ ba là chính quyền.
Chính quyền ở đây là gì?
Chính quyền ở đây có hệ thống luật pháp phù hợp.
Phù hợp với quốc tế, phù hợp với địa phương sở tại.
Thứ hai nữa là gì?
Là phải có cơ sở hạ tầng phù hợp.
Ví dụ việc tang, việc ma, việc hiếu hỉ là phải có nơi tổ chức cho bà con, đúng không ạ?
Hay là con đường.
Đi sang nghĩa địa là phải có đường cho bà con đi.
Một cái đám tang không thể nào mà đi trên cái cầu vượt qua đường quốc lộ được.
Rất là phức tạp.
Cho nên phải có nơi, có tuyến để cho bà con đi đảm bảo cái sự an toàn.
Vậy thì cái việc luật hóa những cái quy định.
Ví dụ như là trong các cái đám tang chẳng hạn.
Khi mà những cái đoàn người đi bộ như vậy.
Khi đi vào trong cái đường quốc lộ ấy,
Thì có được đi hay không và đi thì đi như thế nào?
Và nếu mà đi như thế thì các phương tiện còn lại thì sẽ ứng xử ra sao?
Theo tôi, trong trường hợp không có lựa chọn khác thì chúng ta buộc phải đi trên con đường đấy.
Nhưng khi đi trên con đường đấy chúng ta phải có những quy định riêng.
Ví dụ chẳng hạn như là hệ thống cảnh báo, hệ thống dẫn đường, hệ thống chắn đường.
Để đảm bảo rằng cái đoàn người đó phải được an toàn.
Thế còn những trường hợp như là dựng rạp của đám hiếu, đám hỉ, đám tang, đám cưới ra đường quốc lộ.
Theo anh, chúng ta có cần phải tuyệt đối nghiêm cấm không ạ?
Vâng, cái đấy thì chắc chắn rồi anh ạ.
Chúng ta phải tuyệt đối nghiêm cấm chuyện đó, phải cương quyết phải làm cái chuyện đấy.
Bởi vì nó xảy ra những cái tai nạn như anh đã thấy là rất thảm khốc.
Tai nạn ở đây cho cả chính những người mà sử dụng cái rạp đấy, đang ở trong cái rạp đấy.
Và tai nạn cho người giao thông.
Thậm chí thì có những người người ta tránh cái rạp đấy, người ta đâm vào người khác.
Đúng không ạ? Và đã có xảy ra trường hợp như thế.
Vâng, những điều tưởng chừng rất là quen thuộc, tưởng chừng rất là bình thường.
Nhưng mà bây giờ thì nó không hề là bình thường.
Chúng ta cần phải nhìn nhận một cách rất là rõ ràng và nhìn nhận theo cái quy định của pháp luật, có phải không thưa anh?
Vâng, đúng ạ.
Xã hội chúng ta là xã hội sống theo luật pháp, theo hiến pháp và pháp luật.
Và cái mạch xương sống, cái tôn chỉ sống theo pháp luật là chúng ta phải luôn luôn hướng tới.
Xin cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Anh Tuấn.
Kính thưa quý vị, ngay bây giờ xin kính mời quý vị chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình với những tin tức đáng chú ý.